Tại thành phố Hồ Chí Minh, Thông tấn xã Việt Nam đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 60 năm.
Ngày thành lập Thông tấn xã Giải phóng và đón nhận danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Đến dự lễ có Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Ngày 24 tháng 5 năm 1976 là thời khắc lịch sử của ngành thông tấn cách mạng.
Khi Việt Nam Thông tấn xã và Thông tấn xã Giải phóng chính thức hợp nhất.
Sau đó đổi tên gọi là Thông tấn xã Việt Nam.
Năm năm đồng hành cùng đất nước, tiếp bước truyền thống trong kháng chiến.
Thông tấn xã Việt Nam tiếp tục đạt được những kết quả to lớn trong thực hiện nhiệm vụ của mình.
Thông tấn xã Giải phóng tiếp tục vinh dự được nhận danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Phần thưởng cao quý, sự ghi nhận của Đảng, Nhà nước.